Kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự của truyền hình nhân dân.
Bản tin sáng nay 27 tháng 5 có những nội dung đáng chú ý sau.

Nga lo ngại trước việc NATO tăng chi tiêu quốc phòng.
Quốc hội Hàn Quốc không chấp nhận thủ tướng được đề cử.
Liệu có phải việc bỏ định biên sẽ tạo đột phá cho quá trình đổi mới giáo dục hiện nay hay không?
Sau đây là một số ý kiến của đại biểu Quốc hội về vấn đề này. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Vừa qua, tại buổi tiếp xúc cử tri chuyên đề của đoàn đại biểu Quốc hội.
Tỉnh Bình Định, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ chia sẻ.
Bộ sẽ triển khai thí điểm không để giáo viên là công chức viên chức.
Thay vào đó sẽ theo chế độ hợp đồng có vào có ra, có chế độ đãi ngộ lớn.
Lĩnh vực đào tạo sẽ theo hướng thị trường lao động, tăng cường chất lượng.
Tuy nhiên, chủ trương thí điểm này của ngành giáo dục đang vấp phải nhiều ý kiến.
Lo ngại có, đồng tình có từ ngay các đại biểu Quốc hội.
Khi mà đứng một vai trò một lãnh đạo của đứng đầu của bộ thì cũng phải suy nghĩ.
Cần phải làm gì, làm như thế nào và cái cụ thể bước đi thế nào để đảm bảo cho nó hoạt động.
Của cái nền giáo dục chúng ta cũng đảm bảo được cái chất lượng và cái hiệu quả.
Và chọn cho được những người thầy tốt thì mới ra được cái học trò tốt.
Do vậy mà chúng tôi nghĩ là việc mà tính đến thực hiện cái cách làm của Bộ Giáo dục tôi đồng tình.
Thì tôi thấy rằng là về mặt tâm lý tư tưởng thì cũng có cái tác động.
Không nhỏ đến cái đội ngũ giáo viên của chúng ta.
Nhưng mà theo quan điểm của tôi thì đây cũng là một cái vấn đề mới trong cái sự nghiệp đổi mới.
Của sự nghiệp giáo dục và đào tạo.
Tuy nhiên thì theo tôi thì các cái bước đi cũng cần phải hết sức thận trọng.
Và có những cái bước đi phù hợp.
Chúng ta đổi mới nhưng mà cũng phải trên những cái nền tảng của văn hóa.
Đặc điểm tâm lý xã hội.
Nếu chúng ta cứ tính theo một cái barem để thi.
Nếu như chúng ta trọng dụng người tài, tìm được người tài thì chúng ta thấy là có những cái một cái tình.